Để phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do virus corona gây ra.
Cục Hàng không Việt Nam quyết định hủy toàn bộ các phép bay đã cấp và không cấp phép bay mới.
Tới thành phố Vũ Hán của Trung Quốc.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu phòng vận tải hàng không triển khai thủ tục hủy toàn bộ các phép bay đã cấp.
Và không cấp phép bay mới cho các hãng hàng không Việt Nam và nước ngoài.
Khai thác các chuyến bay thường lệ, không thường lệ giữa các điểm tại Việt Nam và thành phố Vũ Hán.
Tỉnh Hồ Bắc Trung Quốc, yêu cầu các phòng chức năng giữ liên lạc với Cục Hàng không Trung Quốc.
Để cập nhật tình hình dịch bệnh tại Trung Quốc, kịp thời tham mưu các biện pháp phòng chống dịch.
Đối với chuyến bay kết nối Việt Nam và các điểm khác tại Trung Quốc nếu có.